Thưa quý vị, sáng nay tại Điện Biên đã diễn ra buổi tổng duyệt chương trình kỷ niệm 70 năm chiến thắng Điện Biên Phủ.
Và ngay sau đây, phóng viên Mai Anh đang có mặt tại sân vận động tỉnh Điện Biên sẽ có thông tin chi tiết.
Thưa quý vị, mặc dù chương trình tổng duyệt sẽ bắt đầu từ lúc 7 giờ sáng.
Tuy nhiên thì ngay từ rất sớm thì đã có rất đông người dân và du khách đến đây với mong muốn rằng được tận mắt chứng kiến màn trình diễn nghệ thuật.
Cũng như là màn diễu binh diễu hành hoành tráng của hơn 12.000 người tham gia ngay tại sân vận động tỉnh Điện Biên lúc này.
Tổng duyệt lễ kỷ niệm được bắt đầu với màn xếp hình nghệ thuật với chủ đề Bản hùng ca Điện Biên do các nghệ sĩ, chiến sĩ đoàn nghi lễ quân đội biểu diễn.
Tiếp đó là màn trống hội với sự tham gia của hơn 1.000 diễn viên là học viên của Học viện Cảnh sát Nhân dân. Lễ meeting chính thức được bắt đầu bằng lễ chào cờ với 21 loạt pháo lễ, cũng là lúc các máy bay mang cờ Đảng.

tiếp đó là màn chống hội với sự tham gia của hơn một diễn tiên là học viên của học viện cảnh sát nhân dân